Thức cạnh tranh ngày càng cao, trên thị trường, nghề làm mắm truyền thống của địa phương cũng có lúc tưởng chừng khó gượng dậy được.
Nhưng bên cạnh sự nỗ lực của người làm mắm, các cấp chính quyền cũng đang vào cuộc, tạo những cơ chế cho các hộ cá thể phát triển.
Xác định từ cái nhận thức về cái vấn đề về cái ngành nghề truyền thống mà đem lại một cái hiệu quả kinh tế cao.
Thì trong cái thời gian gần đây thì các hộ gia đình của người dân Hoằng Phụ là làm cái nghề chế biến thì đã tập trung cái nguồn vốn và cái nhân.
Thực và đầu tư đặc biệt cho cái việc phát triển.
Cho nên là cái tỷ lệ nước mắm cái mà xuất ra thị trường trước đây thì như trong tỉnh nhưng đến bây giờ là trên cả nước.
Là người dân đã được thưởng thức cái nước mắm về cái thương hiệu Quốc Phụ.
Và chính vì thế đã đem lại một cái nguồn thu nhập cũng đáng kể, góp phần vào cái đạt được cái mục tiêu kinh tế tăng trưởng hàng năm của Hoàng Phụ.
Và đến bây giờ thì cái thu nhập bình quân đầu người của xã Hoằng Phụ là 37 triệu đồng trên người trên năm. Thì cái ngành về chế biến và cái thương hiệu nước mắm đã góp phần.
Trong nền kinh tế nhiều biến đổi và cạnh tranh gay gắt như hiện nay, nước ta ngày càng hội nhập sâu rộng với thế giới.
Thì các làng nghề trong cả nước phải không ngừng cố gắng phát triển kinh tế xã hội trong địa bàn của mình.
Mỗi thời một khác, sự liên kết giữa hộ làm nghề với nhau cũng là yếu tố quan trọng không kém gì việc chú trọng tìm các hướng sản xuất mới.
Ở Hoàng Phụ cũng vậy, các cơ sở sản xuất tuy có sự cạnh tranh.
Nhưng cũng hết lòng giúp đỡ nhau vì mục tiêu chung để cố gắng duy trì một làng nghề truyền thống.
Ngày xưa là chưa quảng báo ra toàn tỉnh là bán rất khó khăn. Vâng. Bao tôi làm nghề này là tới đến 26 năm rồi, nhưng mà ngày xưa thì vất vả lắm. Chưa ra thị trường bán thì chứ ngày năm mình thu nhập khoảng được 5-6 tấn trượt, 5-10 tấn vâng. Bây giờ thì sao? Bây giờ thì ổn định. Năm bán ra thị trường thì năm tới đến 50 tấn.
Gọi là nghề sản xuất truyền thống, nhưng thực ra làm nước mắm cũng thật công phu.
Phải tính toán tỉ mỉ từng khâu, từ chọn lựa nguyên liệu cá cơm, cách đảo nước bối, xử lý độ mặn, kéo rút, sao cho đạt chất lượng cao nhất thì mới có lời.
Hiện tại, nhu cầu tiêu dùng nước mắm rất đa dạng và ngày càng tăng.
Nhưng sự cạnh tranh trong nghề cũng lớn lắm.
Bởi vậy, ngoài việc tuân thủ quy trình sản xuất cơ bản, càng phải chú trọng đến những bí quyết gia truyền để tạo dựng thương hiệu riêng cho mình.
để duy trì nghề truyền thống quý báu này theo các cơ sở sản xuất nhà nước cần có chính sách về nguồn vốn giúp người dân duy trì nghề truyền thống

Biến nông lâm thủy sản và nghề muối, sản lượng cá cơm, nguyên liệu chính ngày càng giảm, chi phí khai thác ngày một tăng.
Mức độ khan hiếm nguyên liệu đối với các cơ sở làm nước mắm là trầm trọng.
Nhiều cơ sở chế biến nước mắm truyền thống trên cả nước, nhất là cơ sở quy mô nhỏ gặp khó khăn.
Mặt khác, việc thu mua nguyên liệu theo kiểu chấp nhặt mỗi nơi một ít, kích cỡ không đồng đều, thời gian khai thác khác nhau sẽ làm giảm chất lượng nước mắm.
Bây giờ là chỉ cần vốn, càng vốn dài bao nhiêu thì làm chượp càng nhiều thì càng có chượp chính thì càng tiêu dùng càng mạnh, càng có chất lượng, mắm có chất lượng.
Chứ nếu mình ngắn vốn thì mình không làm được.
Không có chượp chính để mà quay vào. Cái khó khăn của cái làm nước mắm truyền thống ấy.
thị trường người ta rất là giỏi
Nhận thức được vấn đề này, hiện nay huyện đã có những chỉ đạo, hướng dẫn cho bà con từ việc liên kết bao tiêu nguồn đánh bắt đến tạo nhãn hiệu, thương hiệu cho nước mắm của địa phương.
Huyện đã nhận thức được rằng là cái việc bây giờ là phải làm sao để chúng tôi phát huy tối đa cái giá trị cái sản phẩm mà nông dân ta đã làm ra.
Bằng cách là trước hết là tuyên truyền động viên, tạo điều kiện để cho các hộ đầu tư các phương tiện đánh bắt.
Cũng như là cái đầu tư vào các cái đồng nuôi trồng, rồi thì đầu tư vào cái việc là chế biến.
Cái thứ hai nữa là đã chúng tôi đề nghị cùng với cả tỉnh để giúp cho huyện là có xây dựng một cái thương hiệu của nước mắm Quất Phụ.
Từ chỗ đấy cho nên là đến bây giờ là các cái sản phẩm trên cơ sở của làng nghề truyền thống thì trở thành một cái sản phẩm là đã được quảng bá khắp nơi trên mọi miền của đất nước.
Nhờ những nỗ lực của các hộ làm mắm cũng như sự vào cuộc.
Quan tâm của chính quyền các cấp, thương hiệu mắm Khúc Phụ, Hoàng Hóa luôn được khách hàng tin dùng ở các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh cho đến bà con Việt kiều.
Dù rằng hiện nay, nước mắm truyền thống ở Hoàng Hóa nói riêng và nghề mắm truyền thống trong cả nước nói chung đang phải cạnh tranh quyết liệt với các nhãn hiệu nước mắm công nghiệp khác.
Nhưng tất cả bà con làng nghề đều đặt lên hàng đầu chất lượng, an toàn thực phẩm và uy tín của mình.
Nhờ được các cấp ủy Đảng, chính quyền quan tâm, nhiều cá nhân, hộ gia đình đầu tư mở rộng cơ sở sản xuất, kinh doanh, thu hút nhiều lao động, từng bước giải quyết việc làm và nâng cao thu nhập ổn định cho nhân dân.
Thương hiệu nước mắm Khúc Phụ ngày càng được quảng bá rộng rãi, tăng nhanh về giá trị và số lượng tiêu thụ sản phẩm, phục vụ nhu cầu tiêu dùng cho nhân dân trong và ngoài tỉnh.
Trong 3 năm trở lại đây thì địa phương Hoằng Phụ là được nhà nước công nhận cái thương hiệu nước mắm, nó là nước mắm Khúc Phụ.
Thì cái số hộ dân và cái tỷ lệ lao động này làm trong cái chế biến nói chung và cái chế biến về cái thương hiệu nước mắm nói riêng thì chúng tôi cũng có khoảng tầm trên 500 hộ.
Nhưng mà cái vào một cái tổ chức hợp tác xã thì chúng tôi hiện nay cũng mới có khoảng 26 hộ đang làm cái nước mắm, một cái thương hiệu của Cúc Phụ.
Và xác định từ cái nhận thức về cái vấn đề về cái ngành nghề truyền thống.
Mà đem lại một cái hiệu quả kinh tế.
Cao thì trong cái thời gian gần đây thì các hộ gia đình của người dân Hoằng Phụ là làm cái nghề chế biến.
Thì đã tập trung cái nguồn vốn và cái nhân thực và đầu tư đặc biệt cho cái việc phát triển.
Cho nên là cái tỷ lệ nước mắm cái mà xuất ra thị trường trước đây thì như trong tỉnh nhưng đến bây giờ là trên cả nước.
Con đường phía trước của nghề làm mắm nơi đây còn nhiều gập ghềnh và không ít khó khăn.
Nhưng với sự yêu nghề.
Truyền thống, sự quyết tâm vào cuộc của các cấp chính quyền địa phương để tạo điều kiện cho các hộ làm nghề, giữ nghề và phát triển nghề.
Thì niềm tin ấy vẫn luôn được thắp lửa, thúc đẩy cho ngư dân, diêm dân, những người vươn khơi bám biển ngày càng có đời sống ấm no hơn từ những sản phẩm mắm truyền thống làm ra.
Sinh.
Ra và lớn lên với sự mặn mòi của biển.
Kế thừa cách làm mắm của cha ông, với sức trẻ và niềm đam mê.
Chủ cơ sở sản xuất này đã chọn làm nước mắm từ cá cơm, ủ trong thùng gỗ với muối theo phương pháp gài nén.
Theo đó, sau 18 đến 24 tháng ủ, nước mắm thành phẩm sẽ ra đời.
Khi tàu cá về vào bất cứ thời điểm nào trong ngày, anh Lê Anh cũng đích thân ra tận bờ để kiểm tra cá và thu mua trực tiếp.
Cái nước mắm truyền thống là làm theo phương pháp truyền thống mà như vậy là cái thời gian cũng như là cái thời gian ủ cá lên men thì khá là kéo dài.
Cùng với lại cách làm nên cái giá, cái phân khúc giá của sản phẩm nó cũng tương đối cao.
Hơn nữa cái màu mùi, những cái giá trị cảm quan nó đặc trưng nên là có và có những cái định kiến nên là người tiêu dùng cũng là một cái rào cản để người tiêu dùng khó tiếp cận.
Làm mắm truyền thống thì nó đòi hỏi rất nhiều công sức, rất nhiều thời gian, vốn liếng, là một nghề vất vả.
Nhưng cái vất vả lớn nhất của nước mắm truyền thống là cái khâu để mang một cái sản phẩm nước mắm từ nơi sản xuất đến nơi bàn ăn.
Tức là kênh phân phối, tức là những cái nguồn lực của doanh nghiệp để mang lại cái sự tiện lợi cho người tiêu dùng dễ tiếp cận.
Thì cái đấy nước mắm truyền thống rất là khó khăn và những doanh nghiệp hầu hết là nhỏ bé, nguồn lực không đủ, như vậy là không cạnh tranh được trên thị trường.
Trong nền kinh tế thị trường và hội nhập quốc tế, các làng nghề truyền thống như ở Hoàng Hóa vẫn luôn nỗ lực tối đa trong các hoạt động của mình.
Tuy còn nhiều khó khăn và có không ít thách thức, trở ngại trước mắt, nhưng chúng ta luôn hiểu rằng Lê Gia, Hoàng Phụ hay bất cứ một làng nghề nào cũng phải đi trên một con đường chung.
đó là đoàn kết nỗ lực tối đa trong sản phẩm nước mắm
Tối đa trong sản xuất, luôn bảo đảm chất lượng truyền thống để phát triển, và nước mắm truyền thống được xem là tấm hộ chiếu ẩm thực của người Việt trong thời kỳ hội nhập.
Khi nhắc đến nước mắm Việt Nam, người ta phải nhắc đến nước mắm truyền thống, bởi vì cái gốc, cái cốt lõi của nước mắm vẫn là phải nước mắm truyền thống.
Thì cái nước mắm truyền thống, để cho nước mắm truyền thống có thể vươn xa hơn, có thể xuất khẩu được, có thể chiếm lĩnh được nhiều người tiêu dùng hơn thì bản thân nước mắm truyền thống cũng phải thay đổi.
Cụ thể là nước mắm truyền thống sẽ phải làm sao để cải tiến những cái từ cái chất lượng sản phẩm đến cái quy cách đóng chai, cái bao bì nắp nút hay là cái sự tiện lợi trong kênh phân phối.
Nhưng trước hết để có nước mắm truyền thống phát triển thì cái sự minh bạch, cái thông tin cũng như là cái cơ chế chính sách về cái sản phẩm nước mắm này nó phải rõ ràng.
Nghề mắm vất vả ở cả quá trình làm ra sản phẩm và con đường tiêu thụ.
Đa số người tiêu dùng hiện nay đang dùng các sản phẩm mắm công nghiệp.
Phần do tiện mua.
phần do tiện mua
Phần do giá thành cũng rẻ hơn.
Bởi vậy, việc thuyết phục người dân chuyển sang sử dụng nước mắm truyền thống gặp không ít gian nan.
Ngoài ra, khi nhận thấy bao bì là một trong những điểm yếu của nước mắm truyền thống, anh Lê Anh quyết định tạo chiếc áo mới cho sản phẩm của mình.
Sản phẩm hữu cơ và an toàn là xu hướng của tương lai và theo thời gian, người tiêu dùng sẽ quay trở về với nước mắm truyền thống.
Đây là cơ hội để những người sản xuất nước mắm sạch được sống với nghề, đồng thời gìn giữ được giá trị và hồn cốt của cha ông. Những viên ngọc.

Trong các khu chợ bình dân, người Pháp chỉ cần 20 cent cho một cân trứng cá, hoặc toàn châu Âu quy đổi mỗi cân trứng cá bằng một cân bánh mì. Còn giờ đây, giá thành của trứng cá tầm đắt như vàng ròng và bữa tiệc chỉ cần 20 gram thực phẩm này thì có thể xếp vào hàng đại tiệc.
Trứng cá tầm nổi tiếng là cá tầm Nga và có ba loại: cá tầm trắng, cá tầm đen và cá tầm sao.
Hiện nay một cân trứng cá tầm đen có giá bán dao động từ 1.500 đến 6.000 đô la, còn với trứng cá tầm trắng có giá lên tới 10.000 đô la.
Một trong những lý do.
Làm cho trứng cá tầm trắng đắt là trung bình một con cá tầm trắng phải có trên 20 năm tuổi mới bắt đầu có trứng.
Do đó, rất hiếm để thưởng thức được trứng cá tầm tươi.
Các chuyên gia cho biết, trước đây số lượng cá tầm tự nhiên khá lớn nên việc khai thác còn dễ dàng và sản lượng trứng hàng năm có thể đạt tới 3.000 tấn.
Nhưng cá tầm tự nhiên ngày càng khan hiếm, có nguy cơ tuyệt chủng nên việc khai thác ngày càng giảm, chỉ dựa chủ yếu vào sản lượng nuôi.
Tuy nhiên, nuôi cá tầm lấy trứng thường mất rất nhiều thời gian sinh trưởng do nền nhiệt độ thấp.
Cụ thể ở Pháp, Italia, Thụy Sĩ, Nga phải nuôi từ 12 đến 15 năm cá mới đẻ trứng.
Vì vậy, những nước có truyền thống về nuôi cá tầm kể trên lại không phải là nước cho sản lượng lớn.
Theo các số liệu thống kê thì sản lượng trứng cá tầm trên thế giới hiện đã giảm mạnh, chỉ đạt 100 tấn một năm.
Trong khi nhu cầu lên tới khoảng 3.000 tấn một năm, vì vậy luôn trong tình trạng cung không đáp ứng đủ cầu.
Thường khi đánh bắt cá tầm, người ta đặt buồng trứng lên loại vỉ đặc biệt để gạn lọc những hột vỡ và phân loại theo màu sắc, độ lớn nhỏ trước khi ướp muối.
Có hẳn một thang màu sắc để đánh giá trong khâu này, cấp độ 1 có màu sắc tươi sáng nhất, được xem là trứng cá hoàng gia, được săn lùng số 1 trên toàn cầu.
Kế đến là cấp độ 2, riêng loại hàng bày bán ở các siêu thị, cửa hàng thực phẩm thường là cấp thấp nhất, trứng cá màu đen hay xám thẫm.
Những loại trứng cá tầm hảo hạng đều có lượng muối ướp không quá 5%.
Trứng cá càng hảo hạng, tỷ lệ muối này càng được kéo xuống thấp.
Riêng một số loài trứng cá đen lừng danh thì được chia theo tên riêng.
Chẳng hạn, King Black Caviar là loại trứng cá tầm ngoài 20 tuổi, thường có mặt trong bữa ăn của các nhà triệu phú.
Nếu xét về cách ăn, trứng cá tầm thuộc hàng thượng thừa bởi loại thực phẩm này xét nét đến từng dụng cụ đựng.
Để vàng không lẫn với thau, trứng cá tầm cũng không thể nào được đựng bằng các loại đồ dùng nhà bếp bằng kim loại như bạc, inox hay sắt.
Bởi chúng dễ bị nhiễm mùi sắt, sẵn sàng biến đổi màu sắc và hương vị, khiến cuộc phiêu lưu trong thế giới ẩm thực hào hoa phải gãy đổ giữa đường.
Trứng cá tầm chỉ chuộng đựng trong chén muỗng bằng sừng, gỗ, xà cừ hay vàng, toàn những thức đồ xa xỉ.
Dường như cũng là một trò khéo sắp đặt của tạo hóa để tôn vinh chất vàng mười của trứng cá tầm.